Trên những cánh đồng, nơi dòng sông con suối nối liền hai bên biên giới.
Từ bao đời nay, người dân hai nước Việt Nam và Campuchia vẫn chung sống hiền hòa.
Tình cảm gắn bó giữa người dân và lực lượng bảo vệ biên giới ngày càng thân thiết.
Khăng khít hơn thông qua hoạt động kết nghĩa giữa người dân hai nước.
Cùng nhiều việc làm thiết thực ý nghĩa của Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Mỗi hoạt động như thêm một nhịp cầu nối liền hai bên biên giới.
Gắn kết bền chặt hơn tình cảm của người dân hai nước Việt Nam và Campuchia.
Kết nghĩa cụm dân cư biên giới là một hoạt động rất cụ thể.
Giúp người dân hai nước Việt Nam Campuchia thêm thuận lợi trong giao thương.
Trao đổi hàng hóa, chia sẻ kinh nghiệm làm ăn sản xuất.
Nhờ các hoạt động thiết thực như thế này, đời sống nhân dân biên giới ngày càng ổn định, khá giả hơn.
Sự bình yên cũng từ đó càng thêm lan tỏa trong mỗi phùng sóc nơi miền biên cương.
Trao đổi về kỹ thuật sản xuất nông nghiệp.
Rồi trao đổi là cái kỹ thuật để mà làm lúa cho nó.
Đạt năng suất thì thường thường là nông dân hai bên tuyến biên giới cũng làm ăn thì cũng gặp nhau để trao đổi.
Trong các cuộc họp thì đã giúp cho ấp chúng tôi phát triển kinh tế, giúp người dân khám chữa bệnh, cấp phát thuốc.
Bản thân thực tế đi công tác địa bàn và gặp và tiếp xúc được hoàn cảnh của bé là rất khó khăn.
Nhà rất cực khổ, trời mưa là dột không còn một chỗ nào khô cả.
Thì bản thân đã báo cho cấp ủy, ban chỉ huy đồn.
Để xem xét.
Những năm qua, đã có rất nhiều học sinh nghèo trên tuyến biên giới Campuchia đón nhận được sự giúp đỡ đầy ân tình của Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Mỗi món quà cùng sự động viên của các chú bộ đội Việt Nam là động lực tiếp thêm ý chí, nghị lực để các em vươn lên trong học tập.
Bản thân cháu cảm ơn rất là nhiều sự giúp đỡ của chính quyền địa phương và bộ đội biên phòng.
Được sự giúp đỡ từ sách vở, gạo và những vật dụng cần thiết, bản thân cháu sẽ cố gắng học tập thật tốt. ជួយ ផលជួយ អី ឲ្យ ខ្ញុំ រៀ ន ហើយខ្ញុំ ជួ យ ម
Người ta cũng cảm nhận rất là sâu sắc về cái việc làm có ý nghĩa của bộ đội biên phòng.
Cái thứ hai nữa là cấp ủy Đảng, chính quyền trên các cái huyện rồi xã biên giới.
Người ta cũng cảm nhận, người ta đánh giá rất là cao về những cái việc làm của bộ đội biên phòng đã giúp cho con em khó khăn để được đến trường như các cái bạn coi như là khác.
Và trong đó giúp cho coi như là con em của coi như Campuchia khó khăn để từ đó coi như là xây dựng được cái mối quan hệ đoàn kết hữu nghị hai bên biên giới.

Những việc làm của Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Đã khắc họa sâu đậm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng bà con nhân dân, chính quyền địa phương hai bên biên giới.
Việc làm nhân văn ấy đã chắp cánh cho những ước mơ vùng biên vươn lên trong cuộc sống, để các em vững bước tới trường, hiện thực hóa ước mơ tươi đẹp của mình.